Thực hiện triển khai đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Giai đoạn 2021-2030 theo nghị quyết số 12 của Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sẽ hỗ trợ trồng rừng, công trình nước sạch, thủy lợi, giúp người dân sau khi được giao đất.
Có thể sớm đi vào ổn định sản xuất.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tham mưu cho chính phủ thực hiện bàn giao đất đai có nguồn gốc từ nông lâm trường.
Về địa phương thực hiện quản lý và bố trí sử dụng đất ở, đất sản xuất cho đồng bào.
Vùng dân tộc thiểu số. Bộ cũng xây dựng kế hoạch về hỗ trợ trồng rừng, hỗ trợ xây dựng.
Công trình nước sạch thủy lợi giúp người dân sau khi được giao đất có thể sớm đi vào.
Ổn định sản xuất. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu Tổng cục Lâm nghiệp.
Tổng cục Thủy lợi, Cục Kinh tế, Hợp tác xã cần phải thực sự cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.